Sau 4 ngày mưa liên tiếp, quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Định đã xuống cấp, hư hỏng nghiêm trọng.
Mặt đường bong chóc, ổ gà, ổ voi xuất hiện dày đặc, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Đây là những hình ảnh nhóm phóng viên ghi được dọc theo tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Định những ngày vừa qua.
Mặt đường bong chóc nham nhở khiến các phương tiện qua lại phải vất vả tránh né.
Nhiều đoạn đường xuất hiện những ổ gà, ổ voi sâu đến cả gang tay, giống như những cạm bẫy chết người trên đường.
Khiến người dân rất bức xúc khi qua lại trên trục đường này.
Mặt đường đây là rất xấu, thường xảy ra tai nạn.
Đi phải nhờ nhà nước phải tranh thủ sửa cho nhanh để cho người dân đi được an toàn.
Dự án quốc lộ 1 qua hai tỉnh Bình Định, Phú Yên có chiều dài khoảng 120 km.
Tổng kinh phí đầu tư nâng cấp mở rộng gần 7.800 tỷ đồng.
Trong đó có hai gói đầu tư theo hình thức bot và một gói từ vốn trái phiếu chính phủ.
Dự án chính thức thông xe vào cuối năm 2015 và đã liên tục phải sửa chữa.
Mặt đường hư hỏng cũng chính là một trong những nguyên nhân xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Gây khó khăn cho các lực lượng chức năng trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Tuyến quốc lộ 1A cái đoạn này thì rất là hư hỏng rất là nhiều.
Các phương tiện tham gia giao thông qua lại đoạn này là rất là khó khăn, đi rất là chậm.
Và có những vụ va chạm giao thông đã xảy ra.
Khi mà trời mưa lớn thì nước nó đọng trên mặt đường thì các cái ổ gà nó to.
Các phương tiện qua lại người ta không có để.
Không có thấy được, nguy cơ là xảy ra tai nạn rất cao.
Mùa mưa bão năm nay đã bắt đầu, sinh mạng của hàng ngàn người tham gia giao thông.
Luôn được đặt trong tình trạng nguy hiểm vì mặt đường xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng.